Một đất nước có 50 triệu dân thì cần có một thương hiệu ô tô quốc gia.
Việt Nam xây dựng một nền kinh tế độc lập tự chủ thì việc có thương hiệu quốc gia.
Đối với các mặt hàng thiết yếu là rất quan trọng.
Vì vậy, việc khởi công này là một cử chỉ yêu nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại lễ khởi công dự án tổ hợp sản xuất ô tô VinFast.
Tại khu kinh tế Đình Vũ, Cát Hải, thành phố Hải Phòng vào sáng nay ngày 2 tháng.
Với ý nghĩa tôn vinh xe thương hiệu Việt do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và kinh doanh VinFast.
Thuộc tập đoàn Vingroup là chủ đầu tư. Mục tiêu của đơn vị này là trở thành nhà sản xuất ô tô hàng đầu Đông Nam Á.
Với công suất thiết kế lên đến 500.000 xe trên một năm vào năm 2025.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đây là một trong những sự kiện ý nghĩa.
Chào mừng kỷ niệm 72 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thể hiện khát vọng xây dựng một thương hiệu Việt Nam.
Có tầm thế giới. Thủ tướng cũng bày tỏ sự kỳ vọng và quyết tâm có được một thương hiệu ô tô nội địa. Một nước có trên 50 triệu dân thì phải có thương hiệu ô tô quốc gia đó. Và điều đặc biệt, Đảng ta, nhà nước ta có chủ trương xây dựng một nền kinh tế độc lập tự chủ trong một thế giới đầy bất trắc. Thì việc
Có những thương hiệu quốc gia sản xuất những mặt hàng thiết yếu đất nước rất quan trọng. Thủ tướng biểu dương và chúc mừng tập đoàn Vingroup và thành phố Hải Phòng đã phối hợp để khởi công một thương hiệu ô tô Việt Nam.
Mang tên VinFast. Đây là dự án hướng về công nghệ sạch, đảm bảo môi trường và áp dụng công nghiệp 4.
Vingroup đã hợp tác chặt chẽ với các hãng lớn trên toàn cầu để chọn không những là mẫu mã xe, công nghệ sản xuất.
Mà còn chọn những cái tinh tế nhất của ngành ô tô áp dụng vào VinFast.
Tôi cho rằng việc khởi công này là một cử chỉ yêu nước đáng được trân trọng.
Với việc đầu tư sản xuất ô tô, đây là khởi đầu của việc tập đoàn Vingroup tham gia lĩnh vực công nghiệp nặng.
VinFast cũng sẽ hợp tác với các nhà sản xuất Việt Nam để cùng sản xuất và phát triển các linh kiện.
Từng bước đạt được tỷ lệ nội địa hóa 60%, làm chủ công nghệ và hướng tới xuất khẩu sang các quốc gia trong khu vực.
Giai đoạn 1, nhà máy sẽ xuất xưởng một mẫu sedan 5 chỗ, một mẫu SUV.
bảy chỗ và xe máy điện theo tiêu chuẩn chất lượng hàng đầu châu Âu.
Công suất dự kiến đạt 100.000 đến 200.000 xe trên một năm.
Sản phẩm VinFast đầu tiên sẽ ra mắt trong vòng 12 tháng tới là xe máy điện và sau 24 tháng là ô tô.